Huyện Quốc Oai đã ra quyết định phong tỏa cách ly y tế đối với 7 khu vực có ca nhiễm covid mười chín.
Và ba trụ sở cơ quan nhà nước tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung.
Đến nay, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho 100% cán bộ.
Viên chức, người lao động các cơ quan, đơn vị thuộc huyện và 100% người dân trong khu cách ly phong tỏa.
Trong đó đã lấy 662 mẫu đơn, 837 mẫu gộp và thực hiện test nhanh cho những người có liên quan.
Ngày 26 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại phường Rạch Dừa.
Liên quan đến người đàn ông đi từ tỉnh Bình Dương về địa bàn nhưng không khai báo y tế.
Điểm này, dịch bệnh đã có những diễn biến phức tạp, nhiều ca mắc mới được phát hiện.
Thậm chí xuất hiện ổ dịch không rõ nguyên nhân.
Chính vì vậy, mỗi chúng ta cần tăng cường cảnh giác và thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân và của mọi người.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.